Bị nhắc nhở vì vi phạm các quy định trong phòng chống dịch COVID-19 liền to tiếng thách thức, Vũ Tiến Minh trú tại huyện Đức Trọng đã bị công an huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng khởi tố vụ án bắt tạm giam 2 tháng. Ngày
Tháng 7, đoàn kiểm tra liên ngành của huyện Đức Trọng đã tiến hành kiểm tra quán ăn Linh Nhi trên đường Sư Vạn Hạnh, thị trấn Liên Nghĩa về việc chấp hành các quy định của Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng trong công tác phòng chống dịch COVID-19 và phát hiện trong quán có một bàn ăn gồm 9 người.
Trong lúc tiến hành làm việc với chủ quán, đối tượng Minh đã có hành vi to tiếng thách thức và dùng tay hất một thành viên của đoàn kiểm tra. Không dừng lại, Minh tiếp tục cầm ghế đập vào người này làm cản trở hoạt động của đoàn kiểm tra. Cơ quan công an đã tạm giam Vũ Tiến Minh trong thời gian 60 ngày để điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.